Từ 200 tới 400 mm khiến nhiều cụm dân cư bị ngập lụt. Tại thành phố Yokohama, tỉnh Kanagawa, đến thời điểm 11 giờ sáng giờ địa phương đã có gần 3.000 hộ dân nằm trong tình trạng có nguy cơ phải lánh nạn.
Nhiều tuyến đường sắt từ thủ đô Tokyo đi các địa phương bị ngưng trệ, chậm giờ.
Hiện chính quyền đã sơ tán nhiều hộ dân tới các điểm lánh nạn trong toàn Tokyo.
Tình trạng lở đất cũng đã được các địa phương cảnh báo và đang di chuyển các hộ dân có nguy cơ chịu ảnh hưởng của sạt lở đất tới nơi an toàn.
Trong khi đó, ở sân bay quốc tế Haneda và Narita có ở thủ đô Tokyo, hàng trăm chuyến bay của các hãng hàng không trong và ngoài nước phải hủy bỏ và chậm giờ.
Theo Cục Khí tượng Thủy văn Nhật Bản, mưa lớn và cuồng phong vẫn tiếp tục hết ngày mai.
Cảnh sát Thái Lan sắp ra mắt lực lượng đặc biệt chuyên xử phạt những người vừa tham gia giao thông, vừa chơi trò chơi Pokemon Go.
Lực lượng gồm 50 người được trang bị máy ảnh và điện thoại di động.
Nhiệm vụ của họ khá đặc biệt, sẽ tuần tra trên 10 con phố chính của thủ đô Bangkok để xử phạt những người chơi Pokemon Go.
Lực lượng cảnh sát này còn được gọi với cái tên người bắt người chơi Pokemon.
Người vừa chơi vừa tham gia giao thông có thể bị phạt khoản tiền lên tới 1.000 bạt, tương đương với 30 đô la Mỹ.
Kể từ khi được phát hành chính thức tại Thái Lan đầu tháng 8, trò chơi Pokemon Go trở thành một cơn sốt trong giới trẻ nước này.
Rất nhiều người đã chơi trong khi đang tham gia giao thông, khiến con số các vụ tai nạn ở Thái Lan gia tăng.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.